Tuy cách xa nhau nửa vòng trái đất, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Ủy ban Bảo vệ Cách mạng Cuba, gọi tắt là CDR, là những người đồng chí chung một chiến hào.
Đây là tuyên bố của đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tại phiên bế mạc Đại hội Toàn quốc lần thứ 9 của CDR diễn ra ngày 28 tháng 9 tại thủ đô La Habana.
Sau khi nhấn mạnh vai trò then chốt của Ủy ban Bảo vệ Cách mạng Cuba trong sự nghiệp cách mạng trong suốt 58 năm qua.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn bày tỏ tin tưởng tổ chức quần chúng lớn mạnh nhất đảo quốc Caribe này sẽ tiếp tục khẳng định.
Là đội quân tiên phong trong việc triển khai đưa các nghị quyết của Đại hội lần thứ 6 và 7 của Đảng Cộng sản Cuba vào cuộc sống.
Thay mặt Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Trần Thanh Mẫn cam kết giữ gìn, bảo vệ và truyền lại cho các thế hệ mai sau.
Tình đoàn kết chiến đấu và sự hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai nhà nước và hai dân tộc.
Đại hội toàn quốc lần thứ 9 của Ủy ban Bảo vệ Cách mạng Cuba đã bầu lại đồng chí Carlos Rafael Miranda Martinez.
Ủy viên Trung ương Đảng, tiếp tục giữ chức vụ Tổng điều phối viên toàn quốc Ủy ban Bảo vệ Cách mạng Cuba trong nhiệm kỳ 5 năm tới.
Đồng thời cũng bầu ra Ban chỉ đạo quốc gia, Ủy ban bảo vệ cách mạng Cuba và thường vụ của ban chỉ đạo này gồm 15 thành viên.
Trước đó, trong buổi hội đàm chính thức với.
Đồng chí Carlos Rafael Miranda Martinez, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã nhấn mạnh lập trường trước sau như một của Đảng.
Nhà nước và nhân dân Việt Nam ủng hộ sự nghiệp cách mạng chính nghĩa của Cuba.
Đồng thời cũng thông báo những thành tựu chính của nước ta sau hơn 30 năm đổi mới.